Vua Charles đệ Tam của Anh và Hoàng hậu Consort Camilla hôm nay đã bắt đầu chuyến công du Đức.
Đánh dấu chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên trên cương vị quốc vương của xứ sở sương mù.
Trước đó, vua Charles đệ Tam đã quyết định hoãn chuyến thăm Pháp dự kiến từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 3.
Do làn sóng biểu tình phản đối kế hoạch cải cách lương hưu của Tổng thống Emmanuel Macron ngày một lan rộng.
Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier và đệ nhất phu nhân đã chào đón vua Charles đệ Tam và hoàng hậu Camilla.
Bằng nghi thức quân đội tại cổng Brandenburg, một trong những biểu tượng chính của thành phố Berlin.
Gắn liền với nhiều sự kiện lịch sử nhất của đất nước.
Quyết định đến thăm quốc gia láng giềng thân thiết được giới quan sát coi là nỗ lực nhằm xây dựng cầu nối hậu Brexit của Anh.
Theo Tổng thống Steinmeier, việc người đứng đầu Hoàng gia Anh đến thăm Đức theo lời mời của người đứng đầu nhà nước.
Cho thấy vua Charles Đệ Tam đánh giá cao tình hữu nghị giữa hai nước.
Trước đó, thông báo của cung điện Buckingham cũng nêu rõ chuyến thăm sẽ kỷ niệm mối quan hệ của Vương quốc Anh với Đức.
Đánh dấu lịch sử, văn hóa và giá trị chung của hai nước.
Đây cũng là cơ hội để nhìn về phía trước và thể hiện nhiều cách mà hai nước đang hợp tác với nhau.